Làm việc với lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Ghi nhận và đánh giá cao kết quả trong năm 2019 như tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm.
Tại địa bàn với hơn 17%, cao nhất từ trước đến nay.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình lưu ý chất lượng tăng trưởng kinh tế của tỉnh Thanh Hóa còn thấp.
Tăng trưởng chủ yếu dựa vào quy mô sản xuất, tăng vốn đầu tư, khai thác tài nguyên.
Tỉnh Thanh Hóa cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong dịp Tết Nguyên đán, Thanh Hóa cần bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Không để người dân mua bán, vận chuyển và đốt pháo.